Phải như thế nào. Tôi sợ quá nên hôm nay chồng phải đưa đi rồi làm giúp một phần việc của tôi. Do ảnh hưởng bởi dịch Covid-19, ở quê không có công việc ổn định, vợ chồng chị Trâm lên Hà Nội kiếm sống, nuôi hai con ăn học.
Chị được người quen giới thiệu làm nhân viên môi trường.
Còn chồng quê Ninh Bình thì mưu sinh bằng nghề thợ xây.
Những ngày này, thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Nên các công trình xây dựng tạm dừng hoạt động.
Chồng chị Trâm cũng không có việc làm.
Tất cả cơm áo, gạo tiền của cả gia đình dựa hết vào đôi vai của người phụ nữ nhỏ thó.
Bà Lại Thị Minh Lý, tổ trưởng tổ môi trường Đại Mỗ chi nhánh Cầu Diễn.
thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên môi trường đô thị Hà Nội cho biết.
Sau khi xảy ra sự việc, bà đã xuống ngay hiện trường để thăm hỏi nhân viên.
Đồng thời hướng dẫn chị Trâm trình báo cơ quan chức năng.
Trâm là nhân viên có hoàn cảnh khó khăn.
Cả nhà dựa hết vào đồng lương môi trường.
Hai vợ chồng thuê trọ ở quận Nam Từ Liêm, con gửi ở nhà cho hàng xóm.
Hôm nào cũng vậy, khoảng 2 giờ sáng lại chạy về tranh thủ thăm con rồi đi làm tiếp.
Cả gia đình chỉ có một chiếc xe máy là phương tiện đi lại.
Nhưng nhóm thanh niên kia vẫn nhẫn tâm cướp đi, khiến chúng tôi ai cũng phẫn nộ, bà Lý cho biết.
Tổ môi trường Đại Mỗ có 23 công nhân và phần lớn lao động trong đêm.
Sau sự việc xảy ra với Trâm, tôi đã thông tin tới tất cả anh chị em là phải cảnh giác hơn khi đi làm đêm.
Mong cơ quan chức năng sớm tìm ra nhóm người kia, lấy lại tài sản bị trấn lột.
Trấn an tinh thần anh chị em công nhân tại đây.
Bà Nguyễn Thị Phương, tổ trưởng tổ môi trường phụ trách trả lương cho công nhân.
Ở hai phường Cầu Diễn.
Và Tây Mỗ thuộc quận Nam Từ Liêm cho biết, công nhân môi trường đa phần có hoàn cảnh khó khăn.
Chiếc xe máy là tài sản lớn nhất để đi kiếm cơm mỗi ngày.
Từ lúc biết tin công nhân ở phường Đại Mỗ bị cướp, chúng tôi ai cũng lo lắng.
Mong sớm tìm được nhóm thanh niên đã manh động trấn lột xe của chị Trâm.
Với tính chất manh động của vụ việc, nhất là trong bối cảnh Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 17.
Nạn nhân là nữ công nhân môi trường thuộc nhóm yếu thế và tính chất vụ việc có tính côn đồ.
Nên gây bức xúc trong dư luận.
Khi đoạn clip được đăng tải trên mạng xã hội, rất nhiều người dân đã tỏ thái độ bức xúc.
Và tin tưởng lực lượng công an sẽ sớm bắt được nhóm cướp ngông cuồng này.
2 ngày sau vụ cướp xe máy của nữ công nhân môi trường đô thị Lê Thị Tê ở Hà Nội.
Hai nghi phạm đã bị cảnh sát bắt giữ.
Cũng từ hoàn cảnh đặc biệt thương tâm này, chị đã nhận được 4 chiếc xe máy.
Trong đó, một chiếc do cán bộ chiến sĩ công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội quyên góp mua tặng.
Ba chiếc khác do các nhà hảo tâm gửi tặng.
Theo đó, chị cũng đã tặng lại hai trong số 4 chiếc xe trên cho hai đồng nghiệp.
Trong tổ môi trường Đại Mỗ chi nhánh Cầu Diễn thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên môi trường đô thị Hà Nội Erenco 7.
Nói về hành động tặng lại hai chiếc xe, chị T chia sẻ.
Hai đồng nghiệp của chị đều có hoàn cảnh gia đình khó khăn, không có phương tiện đi làm.
Trong đó, một trường hợp chỉ trong 20 ngày bị mất hai chiếc xe.
Còn một trường hợp khác trên đường đi làm thì bị cháy xe.
Mỗi dịp cuối năm, tình trạng tội phạm trộm cắp tài sản.
Và đặc biệt là tai nạn giao thông thường có chiều hướng phức tạp.
Đây là bài học xương máu dành cho những tài xế xe khi lưu thông trên đường cần hết sức lưu ý.
Nếu không có nghĩa thì cũng nên có cái tình, ít nhất là phải biết xót thương đồng loại.
Thưa quý vị, và những tin tức mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.